Nằm trong chiến dịch nói không với linh vật ngoại lai, ngày 27 tháng 10 tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo khoa học với đề tài.
Nghiên cứu phân loại linh vật Việt trong các di tích tôn giáo tín ngưỡng xếp hạng quốc gia trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những đề tài nghiên cứu khoa học cấp bộ nhằm định nghĩa và phân loại các linh vật Việt để có những ứng xử đúng đắn.
Đặc biệt là có cách bài trí bày đặt phù hợp với từng linh vật trong các không gian di tích.
Công văn 2662 của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về việc không sử dụng biểu tượng, sản phẩm, linh vật không phù hợp với thuần phong mỹ tục Việt Nam.
Được ban hành đã nhận được nhiều ý kiến đồng thuận trong cộng đồng.
Ở đây phải nói một cái điều rất là then chốt, tức là cái việc bài trừ cái linh vật nó phi truyền thống về tạo hình, phi truyền thống về cái đặc điểm nhận dạng và bài trí là cái rất nên phải loại bỏ ngay đối với các cái di tích quốc gia, với những di tích tín ngưỡng và tôn giáo được xếp hạng. Bởi vì.
Là công văn 2662 thì là nhấn mạnh đến cái việc là loại bỏ những cái linh vật này vì nó không phù hợp với cái truyền thống văn hóa của dân tộc.
Để lấp đầy lỗ hổng về văn hóa lịch sử, trong đó có việc phân loại, đánh giá vai trò, vị trí, ý nghĩa và cách bày trí linh vật ở mỗi di tích.
Các cơ quan đầu ngành, các nhà chuyên môn đang nỗ lực thực hiện các nghiên cứu khoa học.
Lấy đó làm cơ sở đúng đắn trước khi tuyên truyền rộng rãi tới quần chúng.
Từ khi công văn 2662 được ban hành thì có một số địa phương và ngành đã thực hiện triển khai những cái đề tài nghiên cứu.
Ví dụ như là ở Bắc Giang có một đề tài cấp tỉnh, ở Hưng Yên thì cũng như tôi được biết là cũng đang chuẩn bị có một đề tài cấp tỉnh về việc bày đặt trong di tích.
Và Đại học Văn hóa Hà Nội có một đề tài cấp bộ liên quan đến việc phân loại linh vật Việt trong các di tích Hà Nội.
Đây là một cái mà mọi người cũng nhằm hướng tới một cái là làm sao để cho dư luận, đem đến dư luận những cái thông tin nó khoa học nhất để mọi người có thể nhận biết được và làm theo những cái mà nó mang tính chất truyền thống.
Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà khoa học về di sản, mỹ thuật cổ, khảo cổ học đã đưa ra các tiêu chí nhằm phân loại linh vật Việt.
Đồng thời, các nhà khoa học cũng thảo luận sôi nổi về vấn đề bài trí sai lệch.
Buổi hội thảo là một trong những thành tích đáng mừng hưởng ứng tinh thần của công văn 26.